Cảnh cáo hai trường hợp đăng tải các thông tin về dịch bệnh COVID-19 chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng, gây hoang mang trong dư luận. Khi dịch COVID-19 bùng phát trở lại thành phố Đà Nẵng và một số tỉnh thành vào cuối tháng 7 vừa qua.
Trên trang mạng cá nhân của mình, hai người phụ nữ đã đăng tải và chia sẻ bài viết có nội dung.
Covid biến dạng đã xuất hiện và cách bảo toàn sinh mạng.
Bài viết đã so sánh những đặc điểm phân tích loại virus lần này nguy hiểm hơn do đột biến gen.
Đưa ra lời khuyên và cảnh báo chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng về phòng chữa bệnh.
Qua quá trình làm việc, nhận thấy hai cá nhân trên đã nhận ra việc làm sai trái của mình.
Và cam kết không tái phạm nên Sở Thông tin và Truyền thông.
Quảng Bình đã cảnh cáo nhắc nhở, yêu cầu các đối tượng trên nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Đây cũng là bài học cho mọi người khi sử dụng mạng xã hội đăng tải những thông tin thiếu căn cứ.
Và có dấu hiệu vi phạm pháp luật, đặc biệt là những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh hiện nay.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.